Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 9/2020 bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật về quỹ bảo trì đường bộ.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 và áp dụng từ năm tài chính 2020.
Theo đó, bãi bỏ 3 văn bản quy phạm pháp luật.
Nghị định số 18/2012 NDCP về quỹ bảo trì đường bộ.
Nghị định số 56/2014 NDCP sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 18 năm 2012 NDCP về quỹ bảo trì đường bộ.
Nghị định số 28 năm 2016 NDCP sửa đổi một số điều của Nghị định số 56 2014 NDCP và Nghị định số 18 2012 NDCP về quỹ bảo trì đường bộ.
Đồng thời yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì xây dựng phương án phân chia nguồn thu phí sử dụng đường bộ nộp ngân sách trung ương.
Cho công tác quản lý bảo trì hệ thống quốc lộ.
Và đường địa phương, nguyên tắc tiêu chí phân chia nguồn thu phí sử dụng đường bộ dành cho công tác quản lý, bảo trì đường địa phương.
Cho từng địa phương, gửi Bộ Tài chính báo cáo Chính phủ xem xét trình cấp có thẩm quyền quyết định để thực hiện từ năm 2000.
Nghị định có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 và áp dụng từ năm tài chính 2021.